Sáng nay ngày 21 tháng 5 tại Hà Nội, Báo Nhân dân đã phối hợp với Cục Thể dục Thể thao.
Liên đoàn bóng bàn Việt Nam, Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Khánh Hòa tổ chức họp báo cung cấp.
Thông tin về giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân lần thứ 42 tranh cúp Petro Việt Nam năm 2024.
Diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 7 tháng 6 năm 2024, giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân.
Lần thứ 42, thu hút sự tham gia thi đấu của gần 200 vận động viên đến từ 18 đoàn bóng bàn chuyên nghiệp.
Của các tỉnh, thành phố, ngành, doanh nghiệp trên toàn quốc, trong đó có các trung tâm bóng bàn mạnh.
Như Hà Nội, Hải Dương, Công an Nhân dân và sự góp mặt đầy đủ của các tuyển thủ quốc gia vừa thi đấu.
Tại vòng loại Olympic Paris 2024, các vận động viên trẻ vừa đạt thành tích cao tại giải vô địch trẻ.
Đông Nam Á 2024 cùng các đoàn bóng bàn mới là đoàn Bà Rịa Vũng Tàu, Nghệ An, Time City.
Các vận động viên sẽ tham gia tranh tài ở 7 nội dung: đồng đội nam, đồng đội nữ, đơn nam, đơn nữ.
Đôi nam, đôi nữ và đôi nam nữ được kỳ vọng sẽ mang đến những màn thi đấu đầy chất lượng với tính cạnh tranh cao.
Điều đặc biệt, tại giải năm nay, ban tổ chức giải có mức thưởng dành cho 32 giải thưởng cao hơn kỳ giải.
Năm 2023 và sẽ tổ chức bầu chọn hoa khôi giải vô địch bóng bàn. Ban tổ chức tiếp tục tổ chức giải thi.
Sáng tác ảnh nhanh với chủ đề những khoảnh khắc đẹp của giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân lần thứ 42.
Dành cho các tay máy chuyên nghiệp và không chuyên với những giải thưởng giá trị. Giải đấu được truyền hình trực tiếp.
Trên truyền hình Nhân dân của báo Nhân dân và sẽ tiếp sóng trên đài phát thanh truyền hình tỉnh Khánh Hòa.
Ban tổ chức cũng sẽ triển khai cập nhật thông tin, hình ảnh, video, lịch thi đấu và diễn biến, kết quả các trận thi đấu.
Trên fanpage Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân lần thứ 42.
Nhằm đáp ứng mong đợi của bạn đọc cả nước, báo Nhân dân đã in thêm 100.000 bản tranh panorama.
Chiến dịch Điện Biên Phủ từ nguồn xã hội hóa. Từ sáng ngày 20 tháng 5, rất nhiều bạn đọc trẻ tuổi đã hào hứng.
Tới văn phòng thường trú báo Nhân dân ở thành phố Hải Phòng để nhận phụ san đặc biệt này.
Báo Nhân dân sẽ ưu tiên tặng phụ san tranh panorama chiến dịch Điện Biên Phủ cho độc giả đã đăng ký.
Đăng nhập trên báo Nhân dân điện tử.
Tại địa chỉ https://nhandan.vn và đọc ít nhất ba tin bài.
Bên cạnh đó, Văn phòng đại diện báo Nhân dân tại Hải Phòng phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Văn hóa và Thể thao và Thành đoàn thành phố Hải Phòng tặng ấn phẩm đặc biệt đến các nhà trường.
Để làm tư liệu giảng dạy môn lịch sử và lưu trữ các thư viện bảo tàng.
Ngay sau khi phát hành, số báo Nhân dân ngày 7 tháng 5 năm 2024 đã tạo cơn sốt.
Các sạp báo in đã cháy hàng từ sáng.
Hàng nghìn bạn trẻ tìm mọi cách để săn lùng tờ báo đặc biệt trong nhiều ngày.
Bạn đọc có thể cắt ghép thành bức tranh panorama dài tới 3,21 mét.
Kỷ lục đối với báo in và tương tác với tranh thông qua công nghệ thực tế ảo tăng cường AR.
Hoặc quét mã QR để đọc thông tin mở rộng.